Việc xây dựng các công trình thủy điện mang lại điện năng, tạo điều kiện thuận lợi cho phát triển kinh tế.
Tuy nhiên, bên cạnh những lợi ích thì các nhà máy này cũng có những tác hại nhất định.
Tại xã Bản Hồ, tỉnh Lào Cai có đến 6 nhà máy thủy điện hoạt động.
Gây ảnh hưởng không nhỏ tới đời sống và sản xuất của người dân.
Đây là hình ảnh của trận lũ lịch sử xảy ra vào cuối tháng 6 tại xã Bản Hồ, huyện Sapa.
Mà nguyên nhân một phần được xác định là do việc xả lũ không tuân thủ đúng quy trình của nhà máy thủy điện Sử Pán 1.
Hậu quả trận lũ đã gây thiệt hại khoảng 9 tỷ đồng và cây cầu treo duy nhất nối liền giữa hai thôn Bản Vèn và La Ve bị cuốn trôi. Chúng tôi sống ở đây từ ngày xưa đến bây giờ chưa bao giờ có cái lũ nào như này. Bây giờ thủy điện vào một cái làm bồi đắp hết xong, bây giờ thủy điện xả nước. Hôm nay là em khẳng định 100% là thủy điện xả, tại vì dồn dập đúng một tầm một phút thôi là.
Tất cả đi hết, không còn một cái gì, chứ không phải là nó lên từ từ. Tại Bản Hồ hiện có 6 nhà máy thủy điện đã và đang hoạt động.
Thống kê cho thấy, để nhường đất cho các nhà máy này thì 31 hộ dân đã phải di chuyển nơi ở.
Kèm theo đó là gần 40 hectare đất sản xuất bị mất đi để nhường chỗ cho lòng hồ.
Và nhiều hộ kinh doanh homestay lao đao vì cảnh quan bị phá vỡ, khiến lượng du khách sụt giảm trầm trọng.
Từ 2007, 05, 06, 07 thì sự cố thủy điện ở đây.
Gọi là khách sống là nghỉ các homestay này là rất đông.
Qua quá trình mà xây dựng nhà máy thì bây giờ là cái mỹ quan của xã hội và cảnh quan du lịch của đây là mất.
Còn là cái cảnh đẹp về lượng khách thì nói chung là giảm.
Xây dựng các thủy điện trên địa bàn xã Vàng Hầu thì cũng tác động đến rất nhiều về đời sống của bà con nhân dân.
Nhất là ảnh hưởng về cái đời sống trực tiếp về cái sản xuất nông nghiệp.
Về các cái cảnh quan môi trường ảnh hưởng rất lớn về cái phát triển du lịch trên địa bàn.
Theo Sở Công Thương Lào Cai thì hiện nay vẫn chưa có văn bản nào quy định về mật độ xây dựng các nhà máy thủy điện trên một địa bàn.
Và việc đánh giá tác động đồng loạt của các nhà máy này mới đang được triển khai.
Do đó, việc xây dựng hàng loạt các thủy điện trên cùng một địa bàn vẫn đang được tiếp tục.
Thậm chí có cả những thủy điện chưa được bàn giao đất nhưng đã tự ý xây dựng.
Điều đó đã mang lại nhiều hệ lụy cho người dân sống chung quanh khu vực các thủy điện.